Sáng nay ngày 24 tháng 1, Tổng công ty Điện lực miền Bắc, Công ty Điện lực Thái Nguyên đã hoàn thành đưa điện lưới quốc gia đến bà con nhân dân bản Tèn, xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là niềm vui to lớn cho bà con dân bản nơi xa nhất, cao nhất và khó khăn nhất của tỉnh trong những ngày giáp Tết.
Nằm trong dự án cấp điện cho các hộ nông thôn miền núi vùng sâu vùng xa trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên, dự án cấp điện cho khu vực xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ với quy mô đầu tư xây dựng mới 5,01 km đường dây trung thế, 4 trạm biến áp phân phối và 19,78 km đường dây hạ thế.
Tổng vốn đầu tư là 10,68 tỷ đồng nhằm phục vụ cấp điện cho 698 hộ dân tại các thôn bản vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn, chưa có điện lưới quốc gia của địa phương. Xóm đặc biệt khó khăn của đồng bào.